Trong kỳ họp Quốc hội đang diễn ra, Chính phủ đã trình dự thảo nghị quyết của Quốc hội về cơ chế công nhận và cho thi hành tại Việt Nam.
Phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp đầu tư theo hiệp định EVIPA.
Cùng với hiệp định EVFTA, hiệp định EVIPA nếu được thông qua sẽ tiếp tục khẳng định vai trò và vị thế địa chính trị quan trọng của Việt Nam.
Trong khu vực Đông Nam Á cũng như châu Á Thái Bình Dương, góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trong khối ASEAN, trên khu vực cũng như trên trường quốc tế.
Việc thực hiện cam kết theo hiệp định EVIPA sẽ là động lực thúc đẩy Việt Nam tiếp tục hoàn thiện hệ thống thể chế, chính sách nhằm cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh theo hướng ngày càng thuận lợi, bình đẳng và an toàn, minh bạch và thân thiện hơn đối với các nhà đầu tư thuộc mọi thành phần kinh tế.
Ngay sau khi hiệp định có hiệu lực, EU cam kết xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với khoảng 85,6% số dòng thuế, tương đương 70,3% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Sau 7 năm kể từ khi hiệp định có hiệu lực, EU sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với 99,2% số dòng thuế, tương đương 99,7% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Dự kiến trong chương trình xây dựng pháp lệnh của kỳ họp thứ 9, Quốc hội sẽ xem xét và tiến hành phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Nếu hai hiệp định này được thông qua thì hứa hẹn kinh tế Việt Nam sẽ có thêm cơ sở thu hút tốt các dòng vốn đầu tư từ nước ngoài.
Trong bối cảnh tác động tiêu cực từ đại dịch COVID-19 đang diễn ra trên toàn cầu.